Kính thưa quý vị, quý vị đang theo dõi chuyên mục tạp chí đối ngoại phát sóng trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị khán giả, Hội hữu nghị Việt Nam Rumani là một tổ chức thành viên tích cực của Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam.
Có vai trò rất lớn trong sự phát triển quan hệ giữa nhân dân Việt Nam và Rumani trong nhiều năm qua.
Hội cũng đã có những đóng góp đáng kể.
Cho các hoạt động đối ngoại nhân dân giữa hai nước.
Như tổ chức các hoạt động giao lưu, tăng cường quan hệ hữu nghị giữa Việt Nam và Rumani.
Cũng như tổ chức được những sự kiện quốc tế quan trọng. The association has also made significant contributions to the foreign affairs.
Activities between the two countries' people, such as organizing exchanges and enhancing the friendly relations between Vietnam and Romania, as well as important international events. Trong tiểu mục Chuyện Việt Nam ngày hôm nay.
Chúng tôi xin kính mời quý vị.
Cùng gặp gỡ ông Hoàng Trung Dung, Phó Chủ tịch Hội hữu nghị Việt Nam Rumani. In Vietnam Stories today, we will meet Vice Chairman of the Vietnam Romania.
Friendship Association Hoang Trung Du. Ngay sau tiểu mục Chuyện Việt Nam.
Tiểu mục Chuyện xa xứ với câu chuyện của một người con đang sinh sống và làm việc ở xa Tổ quốc sẽ tiếp nối chương trình. Following the Vietnam Stories section, Far From Home will share the story of a person who is living and working far from their homeland.
Như thường lệ, tiểu mục nhắn gửi quê nhà với lời nhắn của những người con.
Ở xa Tổ quốc gửi cho người thân và gia đình sẽ kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Hai nước, trong đó đã giải đáp các vấn đề trong nhiều lĩnh vực mà doanh nghiệp Hoa Kỳ quan tâm như nông nghiệp, ô tô cũng như thanh toán điện tử.
Duy trì hòa bình và ổn định, an ninh và tự do hàng không, hàng hải trên Biển Đông. Quý vị vừa theo dõi những thông tin đáng chú ý trong tuần qua. That is the end of the notable news.
Sau đây xin kính mời quý vị cùng gặp gỡ ông Hoàng Trung Du, Phó Chủ tịch Hội hữu nghị Việt Nam Rumani trong tiểu mục Chuyện Việt Nam. Vietnam.
Stories will now begin. Let's meet Vice Chairman of the Vietnam-Romania Friendship Association, Hoàng Trung Du. Ông Hoàng Trung Du sinh ngày 18 tháng 5 năm 1951 tại Tiến Lộc, Hậu Lộc, Thanh Hóa, trình độ văn hóa tiến sĩ toán.
Tốt nghiệp tại Rumani năm 1977, trung cấp chính trị tại Bộ Tư lệnh Hải quân năm 1977.
Ông thông thạo hai ngoại ngữ tiếng Rumani và tiếng Pháp.
Trong quá trình công tác từ năm 1977 đến năm 1981, ông là chuyên viên kỹ thuật quân sự Bộ Quốc phòng. Từ năm 1981 đến năm 2011, làm việc tại Viện Công nghệ Thông tin, Viện Hàn Lâm và Công nghệ Việt Nam. Tham gia Ban chấp hành Hội hữu nghị Việt Nam Rumani từ năm 2000. Hiện nay, ông là Phó Chủ tịch Hội hữu nghị Việt Nam Rumani. Lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn ông Hoàng Trung Du.

Thời điểm đấy là đất nước chúng ta rất khó khăn với cuộc kháng chiến chống Mỹ. Thì chúng tôi là những người rất may mắn được.
Cũng có rất nhiều lần để quay lại Rumani. Thì cả cái quá trình ở đấy chúng tôi gắn kết với Rumani rất nhiều.
Từ năm 2000 ấy thì tôi là chính thức là tham gia trong cái ban chấp hành của Hội hữu nghị Việt Nam Rumani.
hội được thành lập năm một nghìn chín trăm chín mươi
Đến bây giờ là tôi có 18 năm công tác ở trong hội và 3 khóa là phó chủ tịch.
Hiện nay là chúng tôi là phó chủ tịch của hội và thực sự chúng tôi có rất nhiều các hoạt động phong phú.
Thường trong cuộc sống khi mà chúng ta.
Gặp ai đó hay là chúng ta gắn bó với một công việc gì đấy thì thường là sẽ có câu là.
Đó là bởi vì nhân duyên.
Vậy thì theo ông, nhân duyên nào khiến cho ông gắn kết như vậy với Hội Hữu nghị Việt Nam Rumani ạ?
Tôi được cái may mắn là tôi lại công tác, học tập công tác rất nhiều năm ở Rumani.
Tôi cũng được tiếp rất nhiều các đoàn khách cao cấp của Rumani sang thăm Việt Nam.
Và của Việt Nam Gendarmerie.
Như cái thời kỳ năm 75 giúp việc cho cái đoàn của Tổng Bí thư Lê Duẩn.
Sang để cảm ơn Rumani sau khi chúng ta thống nhất đất nước.
Tôi lại có vinh dự được trong cái đoàn của Chủ tịch Trần Đức Lương.
Cho nên là cái duyên nợ với Rumani rất sâu nặng từ lúc tôi mới là cậu học trò.
Tốt nghiệp phổ thông cho đến thời điểm này.
Vì vậy là tôi cảm thấy tất cả những cái việc tôi phải có cái trách nhiệm.
Là làm thế nào để cho cái quan hệ hai nước được giữ bền vững mãi mãi.
trong cái thời kỳ chúng ta
Trong cái thời kỳ chúng ta gặp khó khăn nhất, gian khổ nhất trong cái cuộc chiến tranh.
Thì Rumani là nước đứng thứ ba đào tạo sinh viên cho Việt Nam.
Chỉ sau Liên Xô cũ và Ba Lan.
Với hơn 4.000 cán bộ đại học và sau đại học.
Đấy là một cái sự đóng góp rất lớn và cái sự hỗ trợ rất lớn cho Việt Nam.
Đặc biệt là hai ngành xây dựng và ngành dầu khí.
Hai cái ngành chủ chốt trong cái thời kỳ sau này.
Sau khi chúng ta thống nhất đất nước.
Và kể cả tất cả những cán bộ cao cấp nhất của hai bộ.
Tức là Bộ Xây dựng và của ngành dầu khí.
Đều học ở Rumani về.
Đấy là cái tự hào của cái nền giáo dục Rumani.
Một trong những cái chương trình của các vị lãnh đạo cao cấp của Rumani sang đây.
Là họ cũng rất muốn gặp lại những cái tầng lớp sinh viên.
Mà họ đã từng đào tạo trong những năm chiến tranh gian khổ như vậy.
Một tổng thống của Romania, tức là ông ấy là Emil Constantinescu.
Nhưng đồng thời là thầy giáo, đó là giáo sư đại học.
Và ông đã dạy rất nhiều sinh viên Việt Nam.
Tức là sang bên này.
Không phải là về mặt nhà nước.
Mà lại còn về mặt tức là thầy trò.
Một cái tình cảm rất sâu nặng.
Và cái đấy gây cho chúng tôi ấn tượng rất là sâu sắc.
hai nghìn mười hai hội chúng tôi có tổ chức một đoàn
Sang thăm lại trường và các thầy và bạn bè cũ.
Thì được lúc đấy là tổng thống đã nghỉ rồi.
Thì Tổng thống là tiếp riêng cái đoàn rất long trọng.
Ông vẫn có cái văn phòng làm việc riêng của cựu tổng thống.
Nhưng mà lúc đấy là cái tình cảm thầy trò là chính.
Cũng bảo là tôi không còn làm chính trị nữa.
nhưng mà tôi vẫn
Tôi vẫn là thầy của các anh.
Những cái tình cảm rất là sâu sắc như thế.
Mà ghi cái dấu ấn rất là đẹp.
Chúng tôi có đi trao kỷ niệm chương của Liên hiệp.
Cho các trường, các thầy giáo và các khoa.
Họ rất xúc động.
Cái trường mà chúng tôi học là cái trường số 1 của Rumani hiện nay.
Và họ đào tạo sinh viên cho hơn 40 nước.
Thế khi cái bà hiệu phó và tiếp đoàn ấy.
Phải nói bà rất xúc động.
Và phải rơi nước mắt mà chúng tôi.
Tức là đào tạo sinh viên cho rất nhiều nước.
Nhưng mà chưa có sinh viên.
Nước nào mà lại có tình cảm đối với chúng tôi như vậy.
Các ông đã học ở đây 50 năm trước đây.
bốn mươi năm năm năm mươi năm trước đây
Mà cũng còn nhớ đến chúng tôi.
Còn tặng quà chúng tôi tất cả mọi việc như thế.
Chúng tôi cảm thấy là vô cùng xúc động.
Và họ để lại cho họ cái ấn tượng rất là mạnh.
Sau khi chúng tôi về, tôi nhận được rất nhiều tin báo.
Và họ khen ngợi Việt Nam hết lời.
Thì để mà họ nói thẳng tức là chúng tôi rất mong muốn.
Những sinh viên Việt Nam.
Nhà nước Việt Nam sẽ gửi lại đây đào tạo những con người như vậy.
Thì đấy là cái.
Cái quan hệ.
Rất là tốt.
Vừa rồi khi mà ông chia sẻ về những chuyến thăm của các lãnh đạo cấp cao.
Thì tôi được biết là vào tháng 8 vừa rồi.
Ông đã làm trưởng đoàn của Hội hữu nghị Việt Nam Rumani.
Có chuyến thăm và làm việc với Bộ Ngoại giao Rumani.
Vậy thì ông có thể chia sẻ cụ thể hơn.
Về những hoạt động của đoàn trong dịp này.
Năm nay là một cái năm rất đặc biệt.
Rumani kỷ niệm 100 năm.
Ngày thống nhất đất nước.
là một nghìn chín trăm mười tám và hai nghìn mười tám
Thế thì Liên hiệp.
Các tổ chức hội nghị là cho phép Hội hữu nghị Việt Nam Rumani.
Tổ chức một đoàn để quay lại Rumani thăm trường, thăm thầy.
Cảm ơn đất nước Rumani.
Và làm những cái công tác ngoại giao nhân dân.
Thì bên chúng ta.
Ngoài cái ngoại giao nhà nước.
Đối ngoại Đảng.
Chúng tôi còn có cái đối ngoại nhân dân.
Mà chúng tôi là trong cái mảng đấy.
Tức là ngoài Liên hiệp các tổ chức hữu nghị.
Thì chúng tôi là Hội hữu nghị Việt Nam Rumani.
Là một cái thành viên rất tích cực.
Và khi sang bên đấy là chúng tôi được Bộ Ngoại giao.
Tiếp rất là trọng thể.
Thì cũng rất là ngẫu nhiên là.
Bà Phó Vụ trưởng vụ Châu Á Thái Bình Dương.
Thì bà nhận ra ngay tôi.
Tức là khi vào ngồi bàn nó bảo là tôi đã nhận ra ông.
Ông đã tiếp chúng tôi rất long trọng ở Hà Nội.
Khi bà ấy là đại diện cho Rumani sang hội nghị cái UNESCO ở Việt Nam.
Chúng tôi có cuộc trao đổi rất thân mật.
Và cũng nói rằng là.
Chúng tôi rất khâm phục Việt Nam.
Và qua những cái tổ chức.
Của phi chính phủ như vậy.
Ngài đã tạo ra một cái quan hệ rất là tốt.
Có những lĩnh vực ngoại giao nhà nước không thể làm được.
Mà ngoại giao nhân dân có thể làm được.
Tôi có thể chỉ ra hai cái ví dụ.
Một, sau khi cái đoàn 34 người của Rumani.
Các bạn bè sinh viên Rumani cũ ở các khóa khác nhau.
Sang Việt Nam thăm.
Cách đây 2 năm, năm 16.
Có ra Vịnh Hạ Long thăm, đi Hà Nội và tất cả.
Họ rất ngạc nhiên, họ bảo chúng tôi không thể hình dung được.
Các bạn lại phát triển nhanh đến như vậy.
Thế là về.
Họ viết báo chí của báo Việt Nam.
Khác hoàn toàn.
Ngoài cái sự tưởng tượng của chúng tôi.
Và chúng tôi không nghĩ rằng tức là Việt Nam lại phát triển như vậy.
Và họ rất khâm phục.
Về chúng tôi là xem qua các cái bài báo họ về họ viết.
Báo chí của họ, trong cái truyền hình.
Báo chí đưa rất những cái bài rất là xúc động.
Và đấy là tôi nghĩ rằng tức là.
Chỉ có những cái giao lưu.
Về ngoại giao nhân dân như thế.
Thì người ta mới hiểu được.
Một cái ví dụ thứ hai nữa.
Có một lần tôi đưa một cái đoàn sang bên kia.
Để đặt khách sạn cho họ.
Thế ông chủ khách sạn ông mới nói rằng là.
Ông ơi, ông cứ đặt, ông điện.
Không cần phải chuyển tiền nong gì cả.
Tôi bảo sao lại ông lại có thể dễ dãi với chúng tôi như vậy?
Ông bảo tôi rất phục dân Việt Nam.
Bố tôi là từng học.
Với những người Việt Nam.
Và bố tôi luôn luôn lấy người Việt Nam.
Làm tấm gương cho chúng tôi.
Rất cần cù, rất chịu khó.
Rất nghiêm túc.
Cho nên là chúng tôi luôn luôn tin tưởng các ông.
Không phải làm những cái việc đấy.
Cho nên những cái mảng đấy thì chỉ có.
Ngoại giao nhân dân mới làm được.
Cho nên có những cái mà chúng tôi cũng rất tự hào.
Khi đi ra và cái đấy những cái quan hệ để.
Cho cái người dân Rumani bình thường.
Có sang bên đấy thì họ cũng gặp.
Và họ biết đấy là người Việt Nam.
Vâng, với những chia sẻ vừa rồi của ông.
Thì tôi thấy được rằng là mặc dù.
Còn những khoảng cách về mặt địa lý.
Nhưng mà dường như là người dân Rumani.
Cũng dành rất là nhiều tình cảm dành cho người dân Việt Nam.
Và đối ngoại nhân dân thì đã.
Đóng góp một phần rất là to lớn.
Trong việc vun đắp mối quan hệ giữa hai nước.
Trong thời gian qua thì cũng xin được hỏi ông là.
Đối ngoại nhân dân thì đã hay là những hoạt động của hội.
Đã giúp những bạn.
Nước bạn Rumani phát hiện ra.
Những cái tiềm năng như thế nào?
Của đất nước Việt Nam để có thể đầu tư.
Và hợp tác làm ăn.
Cái này là một trong những cái mục tiêu.
Của chúng tôi.
Tức là hội luôn luôn là cái cầu nối.
Không có cái chức năng trực tiếp làm kinh tế.
Nhưng một cái cầu nối rất quan trọng.
Tạo những cái cuộc gặp gỡ.
Giữa các khối doanh nghiệp của hai nước.
Kể cả những cái ngành công nghiệp.
Về xây dựng dầu khí.
Và sau này là lao động.
Người lao động.
Thế thì phải nói rằng ấy.
Tất cả những cái công ty.
Của Rumani mà sang đây ấy.
Đều đầu tiên họ phải giao dịch với hội.
Họ biết tức là.
Ở hội chúng tôi có rất nhiều người.
Có những cái lĩnh vực chuyên môn khác nhau.
Người cũng bên dầu khí, người bên xây dựng.
Người bên những khoa học tự nhiên, vân vân.
Thì qua những cái nguồn đấy họ biết là những cái công ty nào.
Ở Việt Nam.
Ở cái chỗ lĩnh vực nào của Việt Nam họ có thể đầu tư được.
Và ngược lại cũng như vậy.
Ngoài cái chuyện hiểu nghị, hiểu biết về văn hóa.
Thì cái kinh tế là một cái mảng mà chúng tôi đặt trọng tâm.
Nhất là cho năm tới.
Gần đây là cái quan hệ giữa hai nước.
Nó phát triển rất là tốt.
Liên tục có những cái cuộc viếng thăm.
Của những lãnh đạo cao cấp.
Và tất cả những cuộc gặp gỡ đấy.
Thì đều có mặt của chúng tôi.
Và qua những cái cuộc trao đổi như thế.
Thì hai bên đã ký được rất nhiều hợp đồng.
Hiện nay tức là Rumani.
Cũng muốn là chúng ta đưa.
Các công ty của chúng ta sang đấy làm việc.
Và nhận thầu.
Và ngược lại, Rumani cũng rất muốn đầu tư vào.
Đây. Ví dụ như có một đoàn.
Cũng sang cặp với ban thường vụ của chúng tôi.
Hội tư vấn hiện nay họ rất cần.
Cái lĩnh vực nông nghiệp, công nhân của chúng ta.
Sang làm việc trong lĩnh vực nông nghiệp cho họ.
Và họ đề nghị.
Tức là giới thiệu cho những công ty.
Mà họ có thể tuyển người sang làm việc ở bên đấy.
Và thứ hai.
Họ cũng rất muốn là xuất khẩu.
Cho cái ngành nông nghiệp và chăn nuôi.
Và ngược lại.
Thì những công ty của Việt Nam cũng gặp chúng tôi.
Cũng gặp riêng một buổi.
Tức là đề nghị, tức là hội cung cấp cho những thông tin.
Của những công ty thực sự là có tiềm năng hay không.
Thì cái đấy là.
Ngoài cái việc của nhà nước.
Tức là bên cái tham tán thương mại của ta.
Thì những cái mà.
Chúng tôi có thể biết được và chúng tôi trao đổi.
Phải làm đưa ra những cái ý kiến.
Để cho mọi người tham khảo.
Và hy vọng rằng ấy, tức là những cái đấy sẽ đem lại những kết quả tốt.
Với vai trò là cầu nối.
Như ông vừa chia sẻ.
Thì tôi không biết là trong thời gian tới.
Chúng ta sẽ tập trung vào những cái hoạt động như thế nào?
Những mục tiêu và mục đích như thế nào?
Để có thể thúc đẩy hợp tác giữa hai nước.
Được nhiều hơn.
Ta hiện nay là có một cái thế mạnh.
Tức là đã xuất cái hàng nông phẩm của chúng ta.
Xuống đấy nhiều và những cái hàng về.
Cán cân thương mại giữa hai nước ấy.
Họ đang cố gắng để cân bằng cái cán cân thương mại.
Vì mình xuất là nhiều hơn là nhập của họ.
2 năm gần đây ấy, thì.
Tức là phát triển kinh tế rất tốt.
Bắt đầu từ mùng 1 tháng.
Năm 19 sẽ là.
Chủ tịch luân phiên của Liên minh châu Âu.
Trong vòng 6 tháng.
Và cái thời kỳ này ấy.
Chúng ta đang rất cần EU.
Lại phê chuẩn cái hiệp.
Đối tác thương mại.
Thì đang có những cái quan hệ rất là tốt.
Giữa hai nước.
Và chúng tôi cũng hy vọng rằng.
Mình làm cái cầu nối.
Là cái đối tác trung gian.
Để xúc tiến cái việc này.
Đạt được kết quả tốt hơn.
Nước bạn thì dành tình cảm cho nước chúng ta.
Và nước bạn thì cũng là một thị trường đầy tiềm năng.
Đối với Việt Nam.
Vậy thì trong quá trình hoạt động của mình.
Ông có điều gì trăn trở mà ông cho rằng là.
Chúng ta chưa làm được.
Hoặc là trong thời gian tới.
Thì chúng ta phải đẩy mạnh nhiều hơn.
Cái sự giao lưu giữa hai nước.
Từ nhiều năm nay tôi cũng đã hỏi.
Rất băn khoăn trăn trở cái chuyện này.
Và thực sự cái năm 16.
Tức là trong cái chuyến thăm của Thủ tướng.
Room lên sang bên này.
Thế ông Quốc vụ Khanh Bộ Công Thương.
Có hỏi tôi một cái câu.
Ông bảo hiện nay hai nước là rất là tốt.
Nhưng họ chỉ trăn trở.
Tức là cái visa đi lại giữa hai nước.
Đối với Thái Lan, đối với Singapore thì họ không cần visa.
Nhật Bản họ không cần visa nữa.
Nhưng mà khi vào đến Việt Nam thì lại vướng visa.
Cái việc thứ hai nữa.
Tức là hiện nay là chúng ta vẫn có sinh viên.
Gửi sang đào tạo ở Rumani.
Tôi thì là người trực tiếp đàm phán.
Cái chuyện tức là học bổng cho sinh viên ta.
Sang bên đấy học như thế nào.
Thì họ chỉ cung cấp nhưng mà thấy là không đủ.
Thì cũng đề nghị nhà nước mình cũng cấp.
Thêm một phần nữa.
Để cho đủ với cái.
Chi tiêu cái chi phí cho.
Sinh viên ở bên đấy.
Khi mà ông nói tới câu chuyện học bổng.
Dành cho các sinh viên thì tôi tin chắc được rằng.
Là các em sinh viên ngồi đây đang rất là muốn đặt câu hỏi.
Và tìm hiểu cụ thể hơn.
Về thông tin này.
Vậy thì ông có sẵn sàng chia sẻ không ạ?
Vâng, tôi sẵn sàng chia sẻ với tất cả các bạn về.
Những cái câu hỏi có liên quan.
Không biết là lúc này đây thì có bạn sinh viên nào.
Trong trường quay muốn đặt câu hỏi về vấn đề.
Du học tại Rumani dành cho vị khách mời của chúng ta không?
Thì các em có thể giơ tay.
Xin mời em.
Em là Nguyễn Thị Quỳnh ạ.
Hiện nay em đang là sinh viên trường Học viện Ngân hàng.
Em có câu hỏi là.
Để đạt được học bổng.
Học tại Rumani thì sinh viên cần chuẩn bị.
Cho mình những điều kiện gì và.
Ngành học tốt hiện nay tại Rumani.
Là những ngành gì ạ? Em xin cảm ơn ạ.
Vâng.
Thế cái đầu tiên ấy.
Học bổng của Rumani.
Thì trước hết khuyên tất cả các bạn ấy,
Là phải có nguyện vọng đi Rumi trước đã.
Khi có nguyện vọng ấy, thì mình sẽ tìm ra.
Một cái giải pháp để giải quyết.
Cái đạt được cái nguyện vọng của mình.
Còn ấy, tức là cái học bổng của.
Rumani thì như tôi nói ban nãy.
Tức là hiện nay.
Giữa hai nhà nước là ký kết với nhau.
Mỗi năm tức là trao đổi với nhau.
Suất học bổng. Những cái suất học bổng đấy.
Cấp cho những ai thì hầu hết.
Là chưa hết.
Chỉ tiêu. Hàng năm ấy, nhà nước.
Mình ngoài cái học bổng của phía Rumani cung cấp.
Cho thì nhà nước mình.
Cung cấp thêm cho.
Tất cả các sinh viên của mình ở bên đấy.
Thế thì cái để đạt được.
Làm sao có thể đi được thì trên.
Vụ trên bộ.
Giáo dục và đào tạo của mình.
Có tất cả các cái chỉ tiêu đấy.
Và nó hết sức đơn giản là ít nhất là các bạn đang học.
Đại học ở những các trường hoặc.
Là đỗ đại học và có cái nguyện vọng.
Và lên đấy chúng ta cũng làm.
Apply như tất cả các cái trường.
Khác của các nước khác.
Thì trên cái cơ sở đấy thì bộ đại học sẽ xét.
Theo cái tiêu chuẩn cái ngành nghề.
Thì sẽ cử đi học.
Hai cái ngành thứ nhất là.
Liên quan đến cái ngành dầu khí.
Là cái đấy là Rumani có.
Cái thế rất mạnh. Lĩnh vực dầu khí của Việt Nam.
Đều có chuyên gia Rumani làm việc.
Không phải là trực tiếp, đều làm qua.
Những cái công ty khác của nước ngoài.
Hoặc là cái trường đại học dầu khí của chúng ta.
Đang mở Vũng Tàu ấy là cũng liên kết.
Với cái trường đại học dầu khí của Rumani để đào tạo.
Thứ hai là cái ngành.
Về phát triển về nông nghiệp. Vì Rumani.
Là một cái nước nông nghiệp rất phát triển của châu Âu.
Và hiện nay như ban nãy tôi nói.
Là sản xuất ngũ cốc.
Tức là lúa mì, ngô.
Và hoa hướng dương.
Là một trong những nước đứng đầu của Liên minh châu Âu.
Và cái đấy.
Tức là một cái lĩnh vực, tức là họ rất có.
Rất nhiều cái kinh nghiệm và có rất nhiều.
Công nghệ mà chúng ta cần học hỏi.
Và cũng phù hợp.
Chúng ta sau khi ở bên đấy chúng ta.
Có thể về đây làm việc được rất là tốt. Đấy, hai cái ngành như vậy.
Vâng, hy vọng là thông qua.
Phần chia sẻ vừa rồi của ông thì các bạn sinh viên.
Trong trường quay ngày hôm nay đã có thêm hiểu biết.
Về một đất nước mà dành tình cảm cho người dân Việt Nam.
Thêm một nơi để có thể.
Tìm hiểu du học và cũng như là.
Thêm một địa điểm để các em có thể.
Du lịch và khám phá. Một lần nữa thì cũng.
Cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Xin được kính chúc ông sức khỏe.
Hạnh phúc và thành công.
Vâng, xin cảm ơn chương trình.
Quý vị vừa theo dõi tiểu mục Chuyện Việt Nam.
Ngày hôm nay và tiếp theo chương trình.
Xin mời quý vị khán giả cùng đến với.
Tiểu mục Chuyện xa xứ.
Hơn một tháng nữa mới đến Tết cổ truyền Việt Nam.
Thế nhưng vườn mai của anh Nguyễn Đào Tam Anh.
Đã nhộn nhịp người đến xem.
Cất công mang từ Việt Nam sang.
Những gốc mai để chăm sóc.
Sau 8 năm.
Thương hiệu mai vàng California của Anh.
Đã trở thành thương hiệu quen thuộc.
Với những người con đất Việt.
Nơi xa xứ.
Anh Trần Quốc Khôi đến Mỹ sinh sống đã 3 năm.
Nhưng đây là lần đầu tiên.
Anh biết có một vườn mai.
Được ươm trồng tại Mỹ.
Nên đã tìm đến thăm vườn.
Tôi thấy mai Việt Nam.
Có ở đất Mỹ này là một điều quý giá.
Cho nên là tôi muốn đến xem.
Mà có thể mua một vài cây.
Về cho gia đình hoặc là cho bạn bè.
Ở Cali thấy được một cây mai mà.
Lớn như vậy đã là khó rồi.
Chứ đừng nói là một vườn mai.
Nó rất là khó.
Mỗi khi thấy mai thật, tôi đều muốn về Việt Nam.
Để về ăn Tết với gia đình.
Nhất là với mẹ.
Hầu hết những ai biết đến vườn mai của anh Tam Anh.
Đều bày tỏ sự ngạc nhiên.
Bởi những gốc mai xanh tốt như ở quê nhà.
Tôi sống ở Mỹ được 6 năm.
Mà lần đầu tiên tôi được thấy.
Cảnh mai mà ngay trước mắt.
Mỹ, một cái đất nước mà.
Xứ người này là tôi thấy rất là surprise.
Tôi sẽ mua một cây về.
Để trưng vào cái ngày dịp Tết tới đây.
Những năm qua.
Hoa mai của anh Tam Anh xuất hiện.
Trong nhiều gia đình, cửa hàng của người Việt.
Mỗi dịp Tết đến xuân về.
Những bông mai bung rực rỡ.
Đúng dịp Tết Nguyên đán.
Giúp những người Việt ở Mỹ.
Vơi bớt nỗi nhớ quê hương.
Có cảm giác như được đón Tết ở nhà.
Đó cũng là điều mà.
Anh Nguyễn Đào Tam Anh cảm thấy hạnh phúc nhất.
Vừa rồi là câu chuyện.
Của một người con đang sinh sống.
Và làm việc ở xa Tổ quốc.
Ngay sau đây, tiểu mục nhắn gửi quê nhà.
Với lời nhắn nhủ của những người con ở xa Tổ quốc.
Cũng sẽ kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Who is living and working far from their homeland. Now are some messages from overseas Vietnamese sent to their relatives and families at home, which will conclude our show for today. Năm mới đang tới rất gần.
Chúng tôi, những người làm chương trình.
Xin chúc cho bà con Việt kiều.
Đang sinh sống ở xa Tổ quốc.
Một năm mới vui tươi, hạnh phúc, thành công.
Và tràn đầy hy vọng.
Chúc cho nhịp cầu đối ngoại của chúng tôi.
Sẽ mang lại nhiều thông tin hay.
Và bổ ích phục vụ cho bà con nhiều hơn nữa.
Thưa quý vị, chương trình tạp chí đối ngoại tuần này.
Của truyền hình nhân dân.
Cũng xin được tạm dừng tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự góp ý.
Và trao đổi của quý vị khán giả.
Cũng như những lời nhắn nhủ cho những người ở xa.
Thông qua địa chỉ Facebook.
Truyền hình Nhân dân.
We are looking forward to receiving your feedback and comments, as well as messages to your remote relatives via our Facebook page at Truyền hình Nhân Dân. Hoặc địa chỉ email.